Người đàn ông tử vong bất thường trong tiệm massage tại Gò Vấp. Vợ ông Trần Quý Thanh được nhận lại hơn 183 tỷ đồng. Chuyển cơ quan điều tra vụ ngộ độc sau khi ăn bánh mì ở Đồng Nai. Bắt nhóm đối tượng chở 121 kg ma túy trên ô tô 16 chỗ.
Tp hcm ra soát để bổ sung chỉ tiêu tuyển sinh lớp 10.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 7 tháng 5, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh lập hồ sơ điều tra nguyên nhân tử vong bất thường của người đàn ông.
Được phát hiện tại một tiệm massage trên địa bàn.
Trước đó, một người đàn ông chừng 66 tuổi vào tiệm massage ở trên đường Quang Trung, phường 8, quận Gò Vấp.
Sau khi vào được ít thời gian, đến khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, nhân viên ở đây hốt hoảng phát hiện.
Người đàn ông này có dấu hiệu bất thường ở bồn tắm trong tiệm massage nên gọi cấp cứu và công an.
Cơ quan chức năng sau đó có mặt, nhưng người đàn ông đã tử vong, công an cũng khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai làm rõ.
Ban đầu nạn nhân được xác định là ông DT, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, ông Tê được đưa về nhà xác để phục vụ điều tra.
Sau gần nửa tháng kết thúc phiên xét xử đối với bị.
Cáo Trần Quý Thanh và hai con gái, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa tống đạt bản án sơ thẩm đến các bị cáo người liên quan.
Do các bị cáo không phải chịu trách nhiệm bồi thường dân sự nên hội đồng xét xử tuyên trả lại số tiền hơn 183 tỷ đồng.
Cho bà Phạm Thị Nụ là vợ của ông Trần Quý Thanh.
Theo bản án sơ thẩm, qua xét hỏi tranh luận tại phiên tòa, các bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Lời khai nhận tội của các bị cáo phù hợp với các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Vì vậy, có căn cứ kết luận về bản chất của vụ án, các bị cáo đã có hành vi bằng giao dịch dân sự về vay tài sản, vay tiền.
Đối với các bị hại gồm Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và Đặng Thị Kim Oanh là không trái luật.
Tuy nhiên, để đảm bảo cho khoản tiền vốn vay, tiền lãi phát sinh, các bị cáo cùng các bị hại đã thỏa thuận ký kết các hợp đồng.
Về việc chuyển nhượng tài sản, quyền sử dụng đất, cổ phần của dự án, đây là các hợp đồng giả tạo trái pháp luật.
Sau khi đứng tên trên giấy tờ chuyển nhượng, các bị cáo đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Nên đã dùng thủ đoạn gây khó khăn, nại ra lý do bất hợp lý để từ chối việc thanh toán.
Hoặc buộc người vay tiền phải trả thêm tiền lãi, tiền phạt, không cho trả tiền gốc để chiếm đoạt tài sản.
Tổng số tài sản mà các bị cáo chiếm đoạt của các bị hại là hơn 1.048 tỷ đồng.
Căn cứ các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh 8 năm tù.
Bị cáo Trần Uyên Phương 4 năm tù và Trần Ngọc Bích 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử cũng tuyên hủy các hợp đồng chuyển nhượng tài sản được các cơ quan có thẩm quyền công nhận.
Được công chứng chứng thực cùng các giấy tờ đã giao kết có liên quan giữa các bị cáo và bị hại, người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Cạnh đó, tòa không chấp nhận yêu cầu của bà Đặng Thị Kim Oanh về việc buộc ông Trần Quý Thanh phải bồi thường thiệt hại.
Về lợi ích kinh doanh kể từ ngày bị chiếm đoạt tài sản với số tiền 531,3 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, Bảo Anh không có tài liệu, chứng cứ chứng minh thiệt hại thực tế đã xảy ra.
Việc yêu cầu tính thiệt hại theo mức lãi suất 10% trên giá trị tài sản được định giá là không có cơ sở nên không được chấp nhận.
Về dân sự, do các bị cáo không phải chịu trách nhiệm bồi thường dân sự.
Nên hội đồng xét xử tuyên trả lại số tiền hơn 183 tỷ cho bà Phạm Thị Nụ, vợ bị cáo Trần Quý Thanh.
Và là mẹ của bị cáo Phương Bích đã nộp lại để khắc phục hậu quả của các bị cáo.
Ngoài mức án trên, mỗi bị cáo phải chịu án phí 200.000 đồng.
Các bị hại cũng phải chịu tiền án phí, trong đó bị hại Lâm Sơn Hoàng phải chịu 223 triệu đồng.
Nguyễn Huy Đông hơn 186 triệu đồng, Nguyễn Văn Trung hơn 142 triệu đồng và Đặng Thị Kim Oanh hơn 982 triệu đồng.
Ngoài ra, những người liên quan cũng phải chịu án phí, trong đó người cao nhất 173 triệu đồng, người thấp nhất 24 triệu đồng.
Ngày 7 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thành phố Long Khánh, Đồng Nai cho biết liên quan vụ ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn bánh mì xảy ra tại thành phố Long Khánh, khiến 568 người nhập viện khám và điều trị.
Ubnd tp Long Khánh đã chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra xác minh làm rõ.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Long Khánh, tổng số người nhập viện khám và điều trị liên quan vụ nghi ngộ độc.
Xảy ra tại cửa hàng bánh mì B, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, 568 trường hợp, đang điều trị 300 trường hợp.
Chuyển viện 11 trường hợp, 138 trường hợp đã được xuất viện, cấp toa thuốc 119 trường hợp.
Sau khi nhận được thông tin, UBND tp Long Khánh đã chỉ đạo các ngành chức năng kiểm tra, xác minh làm rõ.
Quá trình kiểm tra và làm việc, ghi nhận tiệm bán bánh mì trên phục vụ khoảng 1.000 chiếc một ngày.
Không có giấy phép kinh doanh tại địa chỉ trên và không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tại đây có 4 người làm việc trực tiếp không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm, không có giấy khám sức khỏe.
Tuy nhiên, theo quy định cần chờ kết quả xét nghiệm của Viện Y tế Công cộng tp Hcm để chứng minh hành vi bán thực phẩm gây ngộ độc thực phẩm của chủ cơ sở kinh doanh trên.
Ông Tăng Quốc Lập, Phó Chủ tịch UBND thành phố Long Khánh cho biết, trong hơn 560 ca ngộ độc trên, có những ca rất nặng là trẻ em.
Vụ việc này có hậu quả đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn.
Do đó, căn cứ theo quy định tại Bộ luật Hình sự, Luật xử lý vi phạm hành chính, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh đã chuyển các hồ sơ xác minh bước đầu.
Về cơ sở kinh doanh nói trên cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh để điều tra làm rõ theo quy định pháp luật.
Trước đó như đã đưa tin, từ tối ngày 1 tháng 5, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Đồng Nai bắt đầu tiếp nhận và điều trị cho nhiều nạn nhân nghi ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ăn bánh mì tại cơ sở bánh mì B, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Trung tâm Y tế, Phòng Y tế thành phố Long Khánh đã tiến hành kiểm tra, yêu cầu cơ sở tạm ngừng kinh doanh đến khi có kết luận của cơ quan chức năng, đồng thời phối hợp tìm nguyên nhân vụ việc.
Sáng 7 tháng 5, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Cục Phòng chống ma túy, Tội phạm và Cục Cửa khẩu Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ 6 đối tượng mang quốc tịch Lào, vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ khi dùng ô tô 16 chỗ vận chuyển 121 kg ma túy.
Cụ thể khoảng 10 giờ sáng ngày 6 tháng 5, có 6 đối tượng người Lào, 3 nam 3 nữ, dùng ô tô 16 chỗ vận chuyển số lượng lớn ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Khi đến khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Sau khi kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 121 kg ma túy giấu dưới hàng ghế của ô tô 16 chỗ.
Sáu đối tượng chưa tiết lộ danh tính bị tạm giữ hình sự để điều tra về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hiện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp lực lượng chức năng mở rộng điều tra và hoàn tất hồ sơ xử lý theo quy định.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 7 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Ghi đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Thuận khám nghiệm hiện trường.
Trưng cầu giám định nạn nhân để điều tra nguyên nhân tử vong của một thuyền viên. Được biết khoảng 4 giờ 30 phút rạng sáng cùng ngày.
Trong lúc tàu cá đang vào khu vực cảng cá La Ghi thì anh LDM, 35 tuổi, trú tại huyện Vạn Ninh, Khánh Hòa, thuyền viên trên tàu không may bị rơi xuống biển.
Mặc dù các thuyền viên trên tàu đã nhảy xuống kịp thời vớt được anh M lên tàu cá, tuy nhiên do vết thương quá nặng, anh M đã tử vong.
Theo các thuyền viên trên tàu cá, anh M có bệnh hen suyễn, vụ việc đang được điều tra.
Mới đây, liên quan đến vụ khách hàng tố lọ tương ớt có giỏi tại cửa hàng Thế giới Ngan 46 Ngô Quyền.
Lực lượng chức năng phường Hàng Bài, Hoàn Kiếm, Hà Nội đã xử phạt cơ sở này 6 triệu đồng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm cho biết, sau khi nhận được phản ánh ngày 24 tháng 4.
Đoàn kiểm tra liên ngành của phường đã đến cơ sở này để xác minh các thông tin, kiểm tra giấy tờ vấn đề liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm, phòng cháy chữa cháy.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng đã lấy mẫu tương ớt ở quán để đưa đi xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm sau đó xác định không có ấu trùng trong mẫu tương ớt.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện cơ sở này vi phạm về vấn đề vệ sinh môi trường, phường đã ra quyết định xử phạt hành chính cơ sở này 6 triệu đồng.
Đến nay cơ sở đã đóng số tiền phạt đầy đủ.
Sau khi kiểm tra, phường đã yêu cầu quán dừng hoạt động.
Sau 3 ngày Thế giới Ngan tổng vệ sinh sạch sẽ, cán bộ phường đến nghiệm thu xong, quán mới bắt đầu hoạt động trở lại.
Mới đây trên mạng xã hội Facebook chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh.
Người đàn ông thẳng tay tát cô gái giữa đường.
Sự việc xảy ra khi cả hai đang dừng chờ đèn đỏ ở thị xã Thái Hòa, Nghệ An.
Nội dung clip cho thấy người đàn ông đi ô tô và cô gái lái xe máy đang dừng chờ đèn đỏ.
Trong lúc dừng xe, tài xế cởi trần bước xuống xe và tỏ rõ sự bực tức.
Người này cho rằng xe của cô gái đã tông vào ô tô của ông trong lúc dừng đèn đỏ.
Cô gái phủ nhận mình tông vào ô tô nhưng chưa kịp nói hết câu.
Người đàn ông thẳng tay tát một cái khiến cô gái ngồi trên xe máy loạng choạng.
Đoạn clip sau khi được đăng tải đã nhận hàng nghìn bình luận từ người dùng Facebook.
Dù chưa nói rõ ai đúng ai sai, song hành động bạo lực của người đàn ông khiến nhiều người lên án.
Ngày 7 tháng 5, chị LTTA 29 tuổi, quê ở thị xã Thái Hòa, Nghệ An cho biết.
Cô gái bị người đàn ông tát giữa đường lan truyền trên mạng là chị.
Sau khi được gia đình đưa đến bệnh viện để kiểm tra sức khỏe.
Do tinh thần quá hoảng loạn, chị A đã được nhập viện để theo dõi sức khỏe.
Nữ tài xế cũng cho hay, hiện giờ khi nghĩ lại sự việc.
Chị vẫn sợ hãi, không dám đối diện với người đã đánh mình.
Và không muốn nhớ lại khoảnh khắc bị đánh vào tối mùng 5 tháng 5.
Trước thông tin trên, ngày 7 tháng 5, lãnh đạo UBND phường Long Sơn, thị xã Thái Hòa, Nghệ An cho biết.
Công an phường Long Sơn đã nhận được trình báo của nữ tài xế đi xe máy.
Và đang vào cuộc xử lý theo quy định của pháp luật.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế vừa bổ sung quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự đối với bà Hoàng Thị Kim Lan, 46 tuổi.
Trú tại phường Thủy Xuân, thành phố Huế, có hành vi giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển tham gia giao thông.
Dẫn đến gây tai nạn làm một người tử vong.
Tháng 8 năm 2023, bà Hoàng Thị Kim Lan giao xe mô tô cho con là Nguyễn Văn Quang Huy, 19 tuổi.
Điều khiển tham gia giao thông, lúc đó Huy chưa có bằng lái.
Khi Huy điều khiển xe đến đường Minh Mạng, phường Thủy Xuân, thành phố Huế thì gây ra tai nạn giao thông.
Hậu quả là một người chết, một người bị thương. Bản.
Đang bị đa chấn thương, chấn thương sọ não phải nhập viện cấp cứu.
Tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với Nguyễn Văn Quang Huy.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tiếp tục bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với bà Hoàng Thị Kim Lan.
Về hành vi giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Trưa 7 tháng 5, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã tổ chức buổi thông tin nhanh.
về tình hình triển khai tuyển sinh lớp mười trung học phổ thông công lập năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm Lê Hoài Nam cho biết, năm học 2023-2024, tổng số học sinh lớp 9 dự kiến tốt nghiệp trung học cơ sở.
Là 114.601 học sinh, tăng 2.602 học sinh so với năm học trước đó.
Hiện nay, Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm đã giao chỉ tiêu tuyển sinh cho 115 trường trung học phổ thông công lập.
Là 71.820 chỉ tiêu, tăng 800 chỉ tiêu so với báo cáo trước đó, do tính thêm chỉ tiêu tuyển sinh lớp 10 của hai trường trung học cơ sở.
Và Trung học phổ thông Trần Đại Nghĩa và phổ thông năng khiếu Đại học Quốc gia Tp hcm.
Cụ thể năm học 2022-2023 có 6.989 hồ sơ trúng tuyển nhưng không nhập học.
Năm học 2023-2024 có 6.093 hồ sơ ảo, trong đó chỉ tính riêng 5 huyện ngoại thành.
Năm học 2022-2023 có 2.950 hồ sơ, năm học 2023-2024.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn có hai một trăm năm mươi sáu hồ sơ ảo một số trường có số lượng hồ sơ ảo cao trong năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
2023-2024 như Trung học phổ thông Phong Phú 364 hồ sơ, Trung học phổ thông Đa Phước 347 hồ sơ, Trung học phổ thông Trung Lập 173 hồ sơ.
Cần Thạnh 161 hồ sơ, Trung học phổ thông An Nhơn Tây 131 hồ sơ.
Đối với khu vực nội thành năm học 2022-2023 có 4.039 hồ sơ ảo.
Năm học 2023-2024 có 3.937 hồ sơ ảo, trong đó một số trường có số lượng hồ sơ ảo cao như Trung học phổ thông Nguyễn Văn Linh 266 hồ sơ, Trung học phổ thông Nguyễn Văn Tăng 203 hồ sơ.
Trung học phổ thông Ngô Gia Tự 135 hồ sơ. Trên cơ sở đó, năm học.
2024-2025. 5 huyện thành giảm 1.990 chỉ tiêu, huyện Bình Chánh 735 chỉ tiêu, huyện Hóc Môn 595 chỉ tiêu, huyện Củ Chi 405 chỉ tiêu, huyện Nhà Bè 90 chỉ tiêu, huyện Cần Giờ.
Chỉ tiêu, thành phố Thủ Đức và 16 quận còn lại giảm 3.334 chỉ tiêu so với năm học trước.
Trong đó một số trường trung học phổ thông có điểm chuẩn đầu vào ở top đầu và top giữa giữ nguyên chỉ tiêu tuyển sinh so với năm học trước như Trung học phổ thông Bùi Thị Xuân.
Trung học thực hành Đại học Sư phạm Tp Hcm, Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, Trung học phổ thông Nguyễn Công Trứ.
Nhóm các trường trung học phổ thông tăng chỉ tiêu gồm Trung học phổ thông Trần Khai Nguyên, Trung học phổ thông Mạc Đĩnh Chi, Trung học phổ thông Nguyễn Du.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm nhận định công tác tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập vẫn giữ ổn định so với mọi năm.
Trong đó chỉ tiêu tuyển sinh được giao trên cơ sở sát với tình hình thực tế nhập học của học sinh.
Do đó, việc lập kế hoạch, giao chỉ tiêu được điều chỉnh để tránh tình trạng hồ sơ ảo, giao chỉ tiêu sát với tình hình, điều kiện cơ sở vật chất, đội ngũ của các trường trung học phổ thông công lập.
Căn cứ vào kết quả tham gia kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2022.
Cụ thể là sau khi kết thúc giai đoạn đăng ký nguyện vọng, 17 h ngày 12 tháng 5, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ rà soát để bổ sung chỉ tiêu tuyển sinh.
Đối với những trường còn lại, điều kiện cơ sở vật chất phòng học mà thực tế có thí sinh đăng ký nguyện vọng nhiều hơn chỉ tiêu được giao.
Ngoài ra, dựa trên số lượng hồ sơ nhập học tại các trường chưa đủ so với chỉ tiêu được giao.
Sở Giáo dục Đào tạo xây dựng phương án tuyển sinh đợt 2 phù hợp với tình hình thực tế của từng trường trung học phổ thông.
Nhằm đảm bảo đủ chỗ học cho các con em trên địa bàn.
Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam đề nghị các cá nhân, tổ chức, khách hàng mua vé máy bay của các hãng hàng không Việt Nam thời gian qua.
Nhất là từ đầu năm 2024 đến nay, phản ánh thông tin tài liệu xác thực về việc đã phải mua vé máy bay giá cao so với quy định.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, thời gian gần đây, nhiều phương tiện thông tin đại chúng, trang mạng xã hội phản ánh những thông tin nhiều chiều.
Về việc giá vé máy bay tăng cao bất hợp lý.
Do đó, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo tăng cường.
Công tác quản lý nhà nước, kiểm soát chặt chẽ giá máy bay, góp phần bình ổn giá, đảm bảo hài hòa các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Theo đúng chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam khẩn trương rà soát, kiểm tra ngay công tác bán vé.
Thực hiện kê khai niêm yết giá, công khai minh bạch thông tin về giá vé máy bay của các hãng hàng không.
Cùng với việc triển khai kiểm tra hoạt động bán vé, kê khai niêm yết giá vé máy bay, Cục Hàng không Việt Nam đề nghị các cá nhân, tổ chức.
Khách hàng mua vé máy bay các hãng hàng không Việt Nam thời gian qua, nhất là từ đầu năm 2024 đến nay.
Phản ánh thông tin, tài liệu xác thực về việc đã phải mua vé máy bay giá cao so với quy định.
Tại thông tư số 17/2019 TT BGTVT ngày 3 tháng 5 năm 2019, thông tư số 34/2023 TT BGTVT ngày 30 tháng 11 năm 2023.
Của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải qua hộp thư phananhgiave@caa.gov.vn.
Đề nghị nêu rõ họ tên hành khách, số điện thoại liên hệ, hành trình vé, giá vé, hình ảnh hóa đơn chứng từ, biên lai chuyển tiền.
Nhằm góp phần nhanh chóng làm rõ, kịp thời chấn chỉnh, xử lý các vi phạm nếu có.
Theo thông tư 34/2023 TT-BGTVT ngày 30 tháng 11 năm 2023 có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2024.
Các đường bay có khoảng cách dưới 500 km có mức giá trần 1.600.000 đồng một vé một chiều với đường bay phát triển kinh tế xã hội.
và 1.700.000 đồng một vé một chiều với các đường bay khác.
Với đường bay từ 500 km đến dưới 850 km có mức giá trần 2.250.000 đồng một vé một chiều.
Đường bay có khoảng cách từ 850 km đến dưới 1.000 km, có giá vé tối đa 2.890.000 đồng một vé một chiều.
Đường bay từ 1.000 km đến dưới 1.280 km có giá trần 3.400.000 đồng một vé một chiều.
Và đường bay có khoảng cách từ 1.280 km trở lên, 4 triệu đồng một vé một chiều.
Mức giá tối đa đã bao gồm toàn bộ chi phí hành khách phải trả cho một vé máy bay, trừ thuế giá trị gia tăng và các khoản thu hộ cho cảng hàng không.
Bao gồm giá phục vụ hành khách và giá đảm bảo an ninh hành khách, hành lý, khoản giá dịch vụ với các hạng mục tăng thêm.
Trước đó, theo báo cáo của Cục Hàng không Việt Nam gửi Bộ Giao thông Vận tải từ đầu năm 2024 đến nay.
Giá vé trung bình hạng phổ thông trên một số đường bay.
Đã bao gồm thuế phí của các hãng hàng không Việt Nam đều tăng so với cùng kỳ 2023.
Tuy nhiên vẫn luôn đảm bảo rằng nằm trong khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách theo quy định hiện hành.
Phía Cục Hàng không Việt Nam cũng nhìn nhận giá vé máy bay của các hãng bay Việt tăng nằm trong xu hướng chung trên thế giới.
Do chịu tác động bởi các nguyên nhân chính gồm giá nhiên liệu tăng cao, chênh lệch tỷ giá ngoại tệ.
Việc triệu hồi động cơ của nhà sản xuất Pratt Whitney PW tác động đến giảm đội máy bay khai thác trên thế giới.
Việc tiếp nhận các máy bay mới và chi phí bảo dưỡng máy bay dừng khai thác tăng, giá thuê máy bay tăng cao, tình hình cung cầu vận tải hàng không. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.